Phim được phát ít lắm. Có khi đi cả một đợt vào đến Quảng Bình, Nghệ An mới chiến trường đi vào được phát có 10 cuốn phim đấy.
Cho nên bấm từng kiểu. Nhưng bây giờ nó khác rồi.
Nhưng mà tôi cho rằng là nếu như nhiếp ảnh, hình ảnh nó mà không thật thì tính thuyết phục không chỉ kém, thậm chí còn phản tác dụng.
Bởi vì người ta nhìn vào nhiếp ảnh, người ta tin vào sự thật, đặc biệt trong ảnh báo chí.
Thì hiện nay là tôi, bản thân tôi, Minh Văn cũng là những người tham gia vào những hoạt động nhiếp ảnh.
Quả thật bên cạnh những niềm vui, có những lúc chúng tôi thấy buồn.
Thậm chí có những lúc rất buồn khi mà nhìn thấy những ảnh báo chí hoặc những cái ảnh phản ánh cuộc sống mà trông nó cứ giả tạo không thực.
Như anh Nam nói là thật ra cái giả ở đây có lẽ là do tôi nghĩ rằng là cái khoảnh khắc không đúng lúc.
Vì trong báo chí nó có khoảnh khắc, người ta hay dùng là khoảnh khắc quyết định.
Thì khoảnh khắc không nắm bắt đúng và không hiểu cái am tường công việc đấy.
Tôi nói ví dụ một cái sự kiện sắp qua rồi thì như anh Nguyễn nói đúng, hay dựng lại.
Bởi vì nó qua rồi thì lại phải có ảnh đối phó với tòa soạn.
Và cái sự kiện đã qua rồi thì phải dựng lại.
Thì thông thường mọi người sẽ dựng lại.
Thứ hai là đôi khi gặp những cái sự vật hiện tượng ấy thì không nắm được bản chất của vấn đề.
Anh không nghiên cứu sâu cái việc đấy.
Chụp một làng nghề truyền thống, tôi nói ví dụ thôi, cũng là ảnh báo chí.
Thì chẳng hạn người ta chụp những cái hành động của nó, đôi khi hành động không phải hành động then chốt của cái việc làm sản phẩm ấy.
Làm nón chẳng hạn hay là rồi làm hương.
Thì cái hành động ấy không phải là then chốt, hành động quyết định trong cái khâu công đoạn này.
Nhưng anh cứ chụp và anh nghĩ rằng là đấy là một cái quan trọng.
Thứ hai là đôi khi sắp đặt theo ý mình là đẹp hơn một tí.
Nhiếp ảnh báo chí anh Nguyễn ạ, nhưng lại thích đẹp hơn, thích nghệ thuật cơ.
Hơi một tí lại bảo cô này nghiêng cô kia.
Thậm chí lại có người lại hơi trang điểm nhẹ hoặc là tức là lại lau bớt cái bụi bẩn đi.
Nhưng mà đôi khi không nghĩ rằng là cái thật của cái vết bẩn, cái vết nhem nhuốc, thậm chí là cái mồ hôi trên giọt trên má người lao động lại là cái thật cuộc sống.
Nhưng lại thấy là cô này sợ là bẩn quá, lem nhem quá.
Thì để anh em xóa cái mặt bớt đi, đại khái thế.
Thì tôi trở lại câu chuyện, tức là tóm lại là gì?
Là chính cái người chụp không ý thức được cái công việc, hết công việc của mình.
Chưa hiểu sâu cái lĩnh vực mà mình đang chụp.
Rồi dẫn tình trạng như thế.
Ngay cả một cái ảnh tin thời sự thứ đấy.
Bản thân cái nhà báo phải nghiên cứu cái nội dung của nó.
Chứ không chỉ đơn giản là anh ghi bên ngoài như anh Văn nói là chúng ta thường chỉ là chép bên ngoài thôi.
Tôi lấy ví dụ như là cái tình cảm giữa một cái người mẹ với lại lính bộ đội thì là tình cảm thật.
Chính chúng ta diễn đạt cái thật đó.
Nhưng mà thí dụ như một anh lính bộ đội xe tăng mà đến cùng lại bảo ăn mặc thật đẹp.
Xong rồi một bà mẹ qua làng cũng bảo mẹ ăn mặc đẹp.
Xong rồi mẹ lại đem cái bình nước ra tận xe tăng rót cho con.
Thì tự nhiên người ta cảm thấy.
Nó không thật.
Tình cảm của người chụp rất thật.
Tình cảm của mẹ rất thật.
Thì mình lại trở thành diễn.
Mà tôi nhiều lần tôi nói là nếu để diễn thì đừng có đọ với điện ảnh.
Ông có thể ví dụ.
Tôi lấy ví dụ như là tôi cùng với lại một đoàn các đồng chí nhà báo đi Trường Sa.
Thì cái lúc bấy giờ là lúc mà tôi lại chưa dùng máy số.
Thế nhưng mà anh em dùng máy số hết.
Thế nhưng mà thí dụ như là vì tôi biết anh em hay đi chụp theo kiểu sắp đặt.
Cho nên là khi ở xuồng tôi lên.
Tôi chạy đến chỗ cao.
Tôi rình trước cái cảnh.
Để lúc nào tôi giảng dạy tôi phê bình.
Thì y rằng một lúc thấy anh em nhiếp ảnh lên.
Anh em nhiếp ảnh lên mà cũng đều các báo cả.
Anh em lên thì việc đầu tiên phải tìm lấy hai chú bộ đội đẹp.
Xong rồi bảo hai cậu ăn mặc đẹp vào.
Vì sao tôi được.
Mình thì lớn tuổi, mình hơi mùi.
Mình biết thế nào là trò diễn ra.
Bảo hai cậu biết là đi hái rau.
Thế mình nghĩ bụng mà hái rau gì mặc quân phục.
Nghĩ như thế.
Y như rằng là hai anh bộ đội hãy tha hồ.
Và đằng trước tôi chụp được cái cảnh là.
Sau lưng hai bộ đội hái rau.
Rau thì ít thôi.
Nhưng mà độ khoảng 10 anh nhiếp ảnh.
Tức là sáng tác về cảnh hái rau.
Thế xong rồi tôi lại nghe ra một câu rằng là.
Cháu cháu hái thêm đi.
Mày phải hái thêm đi nữa.
Cái góc này tôi chụp chưa được đâu.
Thế xong rồi có một cậu bộ đội có bảo là.
Cứ hái mãi thế này chú.
Có tí rau mà cứ hái mãi.
Tức là bởi vì diễn cái cảnh đấy, diễn cái cảnh đó. Thì tôi thấy cái đấy là.
Một cái rất buồn. Cái thứ hai là tôi chụp được cái cảnh.
Tức là bố trí.
Ba anh lính trẻ cộng với hai sĩ quan.
Ăn mặc đẹp ra ngồi ở cái chỗ biểu tượng.
Trường Sa có cột đấy.
Để ngồi đọc báo.
Thế như vậy là 5 người đọc một tờ.
Nhưng mà tôi biết rằng là cái anh nhiếp ảnh ấy.
Thí dụ anh ở một tờ báo A nào.
Thì anh phải lật cái chữ tờ báo A.
Để về đăng báo.
Thí dụ mình báo A.
Mình về mới đăng Hà Nội phải là báo A.
Cho nên là lật vào nửa tờ báo.
Còn lại bên kia một nửa.
Thì năm anh xuống mà đọc.
Thế nằm xuống và đọc.
Thì để muốn nói rằng là tính phổ cập.
Cho nên phải có cả sĩ quan lẫn lính.
Thế là Nam Anh cúi đầu vào đọc.
Thì tôi nghĩ không biết họ đọc gì.
Thế tôi chụp được cái cảnh đó.
Thế trong cái đó thì tôi phát hiện là.
Khi anh em đem báo lên.
Thì rất nhiều báo.
Thì đây có một cháu này.
Một cháu nó cầm báo nó ra một chỗ đọc.
Anh xoay hẳn ra.
Thì là tôi phải dùng tele tôi lừa tôi chụp.
Tôi trong bụi cây tôi chụp.
Nó đọc thật cho nên chân nó mới gác cái này.
Chân nó gác ra này.
Đây là thật sự nó đang đọc thật.
Thì mình chụp cái này.
Thì rõ ràng là cái ảnh.
Tôi nói thật về mặt.
Màu sắc mới lại bố cục các thứ.
Không phải đặt gì.
Nhưng mà tôi thích là bởi vì cháu đọc thật.
Chúng ta nói nhiều về ảnh báo chí.
Và đề cao.
Tất nhiên gần đây các nhiều báo chú trọng ảnh báo chí hơn.
Dành đất cho nó nhiều hơn.
Nhưng thực sự vẫn chưa coi trọng lắm đâu.
Tôi nói thật.
Vẫn quan trọng bài viết hơn.
Vì thế phóng viên ảnh.
Với nhuận bút cũng thấp.
Nhuận ảnh cũng thấp.
Không việc gì phải nỗ lực quá.
Nói thật.
Thứ hai là.
Có khi họ sáng tạo quá thì lại không được dùng.
tôi nói ví dụ như tôi đã từng tham gia các lợi báo chí đông dương
như ảnh báo chí đông dương
Các giáo sư nhiếp ảnh nước ngoài dạy.
Nhiều giảng viên rất là giỏi dạy.
và trong quá trình học
Học sinh rất là khó chịu khó, chụp rất cầu say.
Nhưng mà về chụp ảnh lại như cũ.
Bởi vì sao không dùng được?
Họ đưa những cảnh quá gai góc.
Quá dữ dội.
Thì lại không dùng được.
Bởi vì người ta vẫn quen nhìn cái sự hài hòa.
Quen nhìn một cái gì đẹp.
Đôi khi nó lại là mỹ cảm của anh.
Nó lại hơi giống nghệ thuật.
Nói nhanh là rất hơi nghệ thuật.
Thì anh bị sai về thể loại.
Thực ra là đẹp đẹp chứ không phải là đẹp. Đúng rồi. Đẹp đẹp. Đây.
Thành ra cuối cùng ra là chúng ta chất lượng ảnh báo chí.
Cứ nói là mãi nhưng mà nó vẫn thấp.
bởi vì chúng ta không quan tâm đâu
Thực sự quan tâm cũng vừa thôi.
Theo tôi là ngay các cơ quan của nhà nước.
Cũng quản lý báo chí.
Các lãnh đạo cũng ít.
Bởi vì tôi nói đơn giản thôi.
Rất ít tòa soạn mà có biên tập ảnh.
Gần như không có đâu, thực sự là không có đâu.
Chúng ta phải có.
Mà thông thường là thư ký tòa soạn duyệt tất cả.
Thư đặc soạn sẽ duyệt tất cả các ảnh.
Duyệt tất cả các bài.
thì đôi khi thư tòa soạn lại không nghiệp vụ về ảnh anh nguyễn ạ
Thành ra lại anh Nam.
Thành ra dẫn tình trạng là họ duyệt không theo cái chuẩn của báo chí.
Mà theo cái gu của họ.
Theo gu của tờ báo.
Thành ra là tình trạng là ảnh minh họa rất là nhiều.
Chứ không phải ảnh báo chí.
Tôi thấy nói chung là các báo chí tuyên truyền của mình là.
Cái người quản lý lo nhất và quan tâm nhiều nhất đến cái nội dung.
Có vấn đề gì sai về định hướng, về tư tưởng đó.
Chứ còn về đi sâu vào đó.
Để cho nó đúng thì ít quan tâm.
Ngày xưa chúng tôi làm báo ảnh và sau này khi bọn tôi đi học ấy.
Thì để cho một cái ảnh tốt.
Đặc biệt là những nhóm ảnh, những phóng sự.
Thì nhiều khi trước khi đi.
Biên tập, người chụp và cả họa sĩ.
Có trường hợp là phải tính toán trước.
Thí dụ một cái số chủ đề này thì cái bìa cần như thế nào.
Cái bìa đó là một cái bìa thì cần có một ảnh đứng.
Và họa sĩ lại muốn là trên cái bầu trời đục chữ.
Thì trong quá trình chụp anh phải tính cái bầu trời nó thoáng lên.
Kỹ là như thế.
Rồi trong một cái phóng sự gồm có độ 8 đến 10 ảnh.
Thì cần phải tính có cái ảnh nào mở toang.
Ảnh nào panorama.
Chúng tôi tính toán rất kỹ.
Chứ còn bây giờ những cái đó là rất ít để ý.
Cho nên thật sự mà nói những buổi tập huấn.
Thì chỉ có anh em nhiếp ảnh.
Chứ còn đến từ lúc khai mạc cho đến giờ thì.
À ơi, và tất nhiên là cái buổi liên hoan cuối cùng.
Thì cũng phải có một số đồng chí quản lý.
Chính vì thế nó mới rất khó.
Là khi chọn lựa ảnh.
Nhất là chọn lựa như anh Văn nói.
Chỉ cần làm sao không sai.
Thế còn nếu mà trong một bài viết.
Nó kỹ rồi.
Nó còn lại được cái diện tích bằng bao thuốc lá.
Thì bắt đầu là quyết định là chỗ này.
Cho một cái ảnh bằng bao thuốc lá.
Bằng bao diêm.
Mà bằng bao diêm có khi lại cho tấm ảnh chụp đông người.
Thì có khi là mặt người nó chỉ bằng hột ngô.
Ngay cả cái chỗ đấy.
Người ta cũng không biết rằng là nếu diện tích ảnh bé.
Thì nên làm cái đặc tả hoặc cận cảnh.
Để người xem báo.
Người ta cảm thấy nó hay.
Đây cái ảnh diện tích đã bé rồi.
Đưa ảnh chụp tập thể độ 20-30 người.
Thì rõ ràng cái ảnh chả giá trị gì.
Thế còn này anh Văn nói.
Thực ra thì cái nhận thức đấy.
Không chỉ là người chụp đâu.
Mà ngay cả người quản lý.
Người động viên.
Các cuộc thi bây giờ cũng có chuyện này.
Anh cho giải vào những tấm ảnh kiểu như vậy.
Vô hình chung anh đã định hướng một cách.
Định hướng một cách vô tình.
Chứ anh không phải có định hướng lúc chấm thì cũng chưa hẳn.
Nhưng mà anh cho giải cao.
Vào những bức ảnh giàn dựng.
Sắp đặt kiểu như thế.
Thì tôi cho là một cái sự khuyến khích khéo chỗ này.
Theo tôi được biết thì.
Chính nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Cũng như là nhà báo, nhà nhiếp ảnh Trần Việt Văn.
Cũng đã tham gia rất nhiều trong những cái cuộc thi đấy.
Với tư cách là ban giám khảo.
Kết quả cuộc thi thế nào ạ?
Và các ông nhận xét thế nào?
Vì là chúng ta vẫn nhận thấy là các tác phẩm được giải.
Rất nhiều tác phẩm được giải.
Nhìn nó giả lắm.
Thực ra ở đây tôi đồng ý với anh Nam.
Đây nó có một cái vấn đề.
Chúng ta lẫn lộn giữa hai khái niệm ảnh báo chí và ảnh nghệ thuật.
Tôi đã rất nhiều cuộc thi ảnh nghệ thuật.
Nhưng lại chấm gần đây xu hướng chung là chấm ảnh có tính báo chí.
Và nói rằng là vì ảnh nghệ thuật không nó nhạt quá.
Thực ra mà phải có nội dung xã hội vào đấy.
nhưng thực ra không phải là nghệ thuật
mà những cảnh gọi là nghệ thuật kia nó cũng chưa đến mức nghệ thuật
Mà những ảnh báo chí cũng chưa tới ảnh báo chí.
Chúng ta bị chấp chới ranh giới đấy.
Và thứ hai ở đây vấn đề đặt ra là.
Là trong ban giám khảo bao giờ có nhiều thành phần khác nhau.
Vì thế một ý kiến tôi nghĩ là không quyết định được.
mà sẽ nhiều thành phần rất khác nhau
Thậm chí nó là ngay cả cái mức độ về mặt trình độ nó thật cũng khác nhau.
Cái nhận thức khác nhau và quan điểm khác nhau.
Vì thế anh có thể thấy rằng những cuộc thi có những ảnh được giải nhất nhưng mà không phải đồng thuận đâu.
Tôi nói thật là có những cái ý kiến khác nhau.
Nhưng mà chúng ta khi mà bỏ phiếu rồi thì rõ ràng là về nguyên tắc là đa số hơn thiểu số.
Vì thế người thiểu số cũng tặc lưỡi thôi thì tất cả đã bỏ rồi.
Mình có chống lại không được cái gì.
Chúng ta thường tổ chức các cuộc thi ảnh vào những ngày lễ.
Bởi vì cuộc thi nó có tổ chức.
Nào là cơ quan chủ quản, nào là các ngành, nào là cơ quan tài trợ.
Thì nhân cái đó mới có điều kiện.
Thì chúng ta phải hiểu thật sự những cái cuộc đó là những cuộc nó mang ảnh, nó mang tính tài liệu chính trị và báo chí nhiều hơn.
Mặc dù anh không nói là ảnh báo chí hay là ảnh nghệ thuật.
Các cuộc đó phần lớn các hội nghệ thuật đứng ra tổ chức.
Hội Nhiếp ảnh Nghệ sĩ Việt Nam, Hội Nhiếp ảnh Hà Nội.
Cho nên cái danh nghĩa hội thì là danh nghĩa như một hội nghệ thuật.
Nhưng cái nội dung cuộc thi, tính chất cuộc thi, tiêu chí cuộc thi thì lại mang tính báo chí rõ ràng.
Bởi vì gì? Ca ngợi Tổ quốc, ca ngợi Đảng, ca ngợi những người lao động, ca ngợi sự đục.
Thực sự cái nội dung ấy là nội dung báo chí nhiều hơn.
Thế nhưng mà đến cùng là của những hội nghệ thuật và những người mang danh mình là nghệ sĩ.
Và mang thì chủ yếu các anh ấy nghiêng về cái khía cạnh đẹp đẽ.
Nghiêng về cạnh vẻ đẹp mà nói.
Cho nên chính đó cũng là một kiểu tạo cho tô vẽ.
Chứ thật sự chính có những trường hợp cần phải rạch ròi.
Tôi nghĩ rằng vấn đề nó không chỉ nằm ở cái người sáng tác đâu.
Tức là cái người chụp ấy mà nó còn là ở người sử dụng.
Ví dụ như là cơ quan chủ quản các báo hay là các cuộc triển lãm về nhiếp ảnh.
Thì cái người mà ta tạm gọi là giám tuyển, vấn đề ở chỗ là họ quan niệm thế nào?
Có trúng vào cái nhiếp ảnh báo chí hay không.
Trách nhiệm chung cho anh Trách nhiệm chung.
Cả quản lý, cả người tổ chức, cả người thực hiện. Và ở đây.
Tôi nói thêm một chút nữa là cái người chụp cũng có vấn đề ở chỗ là chạy theo cuộc thi nhiều quá.
Thực ra ở Việt Nam có nhiều cuộc thi quá.
Không cần nhiều đến thế.
Và các anh nghĩ rằng nếu như mà để ý thì rất nhiều các cái bức ảnh đoạt giải tương đối giống nhau.
Có nhiều cuộc thi là hôm nay, năm nay được anh Huyến nhỉ, năm nay được một chủ đề trúng rồi thế này.
Là thi nhau chụp cái đấy.
Tôi thì nhìn thấy không biết bao nhiêu cái vá lưới mà tôi mệt mỏi.
Ngày xưa là Tây Nguyên, ông già Tây Nguyên sau này vá lưới.
Tức là đồi cát, tức là nó làm người ta mệt mỏi.
Và tương đối giống nhau.
Tình trạng này dẫn mới nhớ tình trạng nhất là sáng tác tập thể.
Chúng ta hay khái niệm tập thể hơi nhiều.
Tổ chức chuyến đi anh Nguyễn ạ.
Về đỡ chi phí này, rồi ăn nghỉ có thể chung nhau, rồi là thậm chí là dàn dựng cùng nhau, dàn dựng cùng nhau.
Thì rất tiện. Ví dụ.
Dàn dựng rồi cái thứ, tức là nó tạo ra một cái phong trào tập thể.
Thì bức ảnh nó giống nhau.
Và cộng theo cái việc là chạy theo giải thưởng.
Thì những bức ảnh đa phần cùng các anh ấy rất ít những ảnh đột phá.
Chấm rất nhiều ảnh rồi.
Anh Nguyễn đi tôi chấm nhiều rồi.
Rất ít ảnh đột phá và sáng tạo.
Mà đa phần là chọn là vì chúng tôi chọn là vì nó hơn những ảnh còn lại một chút.
Chứ không phải là vì nó quá đẹp.
Chúng tôi tiếc là cái điều này.
Kiên trì với quan điểm rằng cái nhiếp ảnh mà khi tham gia báo chí nó có một cái sức mạnh rất là lớn.
Một tác phẩm nhiếp ảnh mà nó đúng, nó trúng, nó đích đáng ấy, thì có thể hơn rất nhiều những cái bài viết mà nhiều chữ.
Nó đúng thời điểm và nó mang tính chất lan tỏa rất là lớn.
Thế nhưng mà bây giờ muốn có một cái bức ảnh như thế thì với cái tình trạng hiện nay thì làm gì để mà có thể điều chỉnh được theo quan điểm của quý vị?
Đấy, vừa rồi chúng ta đều thống nhất, tức là tất cả nhiều khâu.
Nhưng mà tôi cho cái khâu đầu tiên phải là nhận thức hiểu được bản chất nhiếp ảnh là gì đã.
Chứ nếu anh không hiểu được bản chất nhiếp ảnh thì anh sẽ.
Và hai nữa là bây giờ trong cái thời buổi mà về kinh tế thị trường, rồi những sự động viên khen thưởng.
Nếu chạy theo quá nhiều bằng những danh hiệu, chạy theo quá nhiều bằng những giải thưởng thì chúng ta sẽ đổ xô theo đó.
Cho nên đây là một sự điều chỉnh, cần phải có sự điều chỉnh lại.
Nhưng bản thân người cầm máy phải hiểu thật chất.
Chứ còn nhiếp ảnh thật sự nó chỉ có giá trị khi người cầm máy thường xuyên suy nghĩ đến việc chụp.
Và phải tìm ra những cái hay chụp ngay ở xung quanh mình.
Lại có nhà quản lý đặt câu hỏi là thời thì nhiếp ảnh Việt Nam đi về đâu?
Nếu tiếp tục như thế này.
Vì sau này này chúng ta còn kho tư liệu thì kho tư liệu nào?
Kho tư liệu ra lưu trữ lại những hình ảnh Việt Nam.
Thì hình ảnh giả nhiều quá, đúng như anh nói.
Giả nhiều quá, gian dựng nhiều quá, chứ có thật đâu.
Bây giờ muốn tìm ảnh thật rất khó.
Đa phần là giả, người đặt câu hỏi là có giả không?
Có Photoshop không? Đúng không anh Viễn?
Cái đấy là nguy hiểm. Đẹp, người ta hỏi ngay một câu có Photoshop.
Có giả không? Thì câu trả lời rất khó.
Bởi vì bây giờ nó tinh vi.
Nhanh Nam biết rồi là cái việc chạy theo nhiều thứ và nó rất là tinh vi.
Thậm chí là ngay cả thế giới bây giờ cũng rất nhiều một số nhà ảnh thế cũng là có tính chất giả.
Cuộc thi ảnh của thế giới các bạn đã biết là khi mà giám khảo đã phải chọn vào vòng chung kết.
Ta phải bắt gửi ảnh gốc và phát hiện rằng file gốc.
Và nhiều bức ảnh đã thay đổi hình ảnh.
Thậm chí là trong ảnh thể thao quả bóng không có ảnh, đưa quả bóng vào trong ảnh thể thao.
Mình di chuyển vị trí của bóng.
Cái điều hết sức nguy hiểm.
Và phải loại, tất nhiên loại ngay. Nhưng để lại câu chuyện.
Tức là trong cái thời đại ngày nay hình như cái tính cạnh tranh thông tin này, tính cạnh tranh thông tin này, danh lợi này, nhiều thứ khác nữa.
Nó xô đẩy người ta đến mức độ là nhiều khi người ta không làm chủ được.
Thưa hai vị khách mời của chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Có thể nói rằng qua chia sẻ của các vị trong chương trình này thì chúng ta thấy rằng một lần nữa nhiếp ảnh báo chí có một cái tầm quan trọng đặc biệt trong báo chí nói chung.
Một tác phẩm nhiếp ảnh mà nó trúng, nó đúng và nó mang cái nội dung mà có thể phản ánh được về hiện thực, về cuộc sống, về tất cả những gì đang diễn ra quanh ta thì có thể có cái sức mạnh rất là lớn.
Nhưng mà rõ ràng là trong thực tế của nhiều năm vừa qua thì có một cái sự không cẩn trọng nào đấy trong cái sáng tác cũng như là trong cái thẩm định và sử dụng về nhiếp ảnh báo chí.
Và đây là một cái điều mà tôi nghĩ rằng có thể tôi sẽ chia sẻ với nhà nhiếp ảnh, nhà báo Trần.
Chúng ta cần điều chỉnh trong cái nhận thức để mà làm sao ấy chúng ta trả lại được cái sức mạnh vốn có của ảnh báo chí mà như nó từng chứng minh trong lịch sử báo chí Việt Nam rất nhiều năm.
Chúng ta có những bức ảnh mà mang sức mạnh cực lớn trong cái việc tuyên truyền, vận động cũng như là đánh đúng vào cái tâm lý, tình cảm, cảm xúc của người đọc, người xem.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.